Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa vừa có cuộc họp khẩn với các thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Và sau khi nghe báo cáo thì lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa quyết định triển khai các giải pháp phòng dịch theo chỉ thị 19 của chính phủ.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 10 tháng 8, toàn tỉnh Khánh Hòa tạm dừng các hoạt động lễ hội, nghi lễ tôn giáo, tín ngưỡng, tổ chức tiệc cưới hỏi.
Sự kiện có tập trung đông người tại nơi công cộng, tạm đình chỉ hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Là karaoke, quán bar, vũ trường, cơ sở massage đến khi có thông báo mới.
Các cơ sở kinh doanh khác vẫn tiếp tục hoạt động nhưng phải thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn phòng chống dịch bệnh.
Không tập trung quá 20 người tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc.
Tăng cường tuyên truyền vận động khuyến cáo người dân không ra khỏi nhà nếu không cần thiết.
trường hợp đi ra ngoài phải đeo khẩu trang tích cực tự giác thực hiện các biện pháp về phòng chống dịch covid mười chín